Bão số 10 dự kiến sẽ đổ bộ vào các tỉnh miền Trung nước ta trong vòng 20 giờ tới.
Hiện nay hàng nghìn tàu cá của các tỉnh miền Trung tính từ Thanh Hóa đến Quảng Trị đã và đang khẩn trương vào bờ neo đậu, tránh chú bão.
Là tỉnh giáp danh với tâm bão số 10, có các cửa lạch neo đậu cho tàu thuyền.
Đến thời điểm này, công tác bảo đảm kỹ thuật neo đậu tàu thuyền đang được tỉnh Thanh Hóa gấp rút thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, bây giờ là 15 giờ và chúng tôi đang có mặt tại cảng Lạch Bạng, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đây là một trong những cảng có sức chứa lớn nhất khu vực Bắc Trung Bộ.
Tính đến 7 giờ 30 ngày hôm nay đã có 2.250 tàu neo đậu an toàn và hiện còn 153 tàu đang trên đường về cảng.
Rút kinh nghiệm từ những cơn bão trước thì công tác neo đậu tàu thuyền tại cảng để đảm bảo công tác an toàn cũng hết sức quan trọng.
Mặc dù đã có kinh nghiệm trong việc neo đậu tàu đúng cách khi đã tạm trú vào cửa Lạch Bạng.
Nhưng trước thông tin diễn biến phức tạp về cơn bão số 10 đang đổ bộ vào đất liền Việt Nam.
Ông Nguyễn Văn Hải đã cho thuyền của mình về neo đậu tại cửa lạch này từ rất sớm để bảo đảm an toàn. Nói chung là biên phòng thì chế là biên phòng sắp xếp cái chỗ neo đậu trước, rồi chỗ cảng cảng cảng cá đây người ta cũng sắp xếp đậu nơi đậu cho tàu bè nó được đảm bảo. Rút kinh nghiệm mấy các năm trước thì bây giờ là tàu bè về là đổ sát vào nhau, là kẹp vào sát nhau là nó có cái lốp nó chống cái va.
Là địa phương tiếp giáp với vùng tâm bão, do đó mọi công tác phòng chống bão số 10 đang được huyện Tĩnh Gia gấp rút triển khai theo phương châm 4 tại chỗ.
Trong đó, công tác hướng dẫn cho các tàu thuyền của các tỉnh miền Trung vào neo đậu tránh trú được đưa lên hàng đầu.
Ủy ban huyện đã ban hành công điện gửi tới Ủy ban nhân dân các xã, các cơ quan, các ban ngành, các đơn vị đóng trên địa bàn huyện.
Nội dung triển khai một số cái nội dung để chuẩn bị cho cái ứng phó với công tác.
Trong đó nêu lên mấy vấn đề, một là tập trung kêu gọi.
Phương tiện tàu thuyền khai thác cá xa bờ về vùng neo đậu an toàn.
Tàu ra vào sẽ có những cái sắp xếp, đối với tàu lớn thì đưa vào hết trong eo đậu tàu thuyền.
Đối với tàu 90 CV thì đi sâu vào trong sông của cái cửa sông Lạch Bạng.
Hết ngày hôm nay, tỉnh Thanh Hóa đã có 6.177 phương tiện với 27.000 lao động trên biển về bờ tránh trú bão số 10.
Hiện tại, bão số 10 đang tiến vào đất liền miền Trung nước ta.
Thời điểm này, những con sóng đã bắt đầu dữ dội hơn.
Thế nhưng với sự chỉ đạo riết ráo của tỉnh Thanh Hóa.
Ý thức ngày càng được nâng cao của bà con ngư dân, công tác bảo đảm neo đậu tàu thuyền cơ bản đáp ứng các yêu cầu kỹ thuật.